Với ưu thế linh hoạt và tiết kiệm chi phí, những chiếc xe tải kiêm nhà ở di động, xe RV là mô hình nhà ở quen thuộc của người dân một số nước phương Tây.
Thời gian gần đây ở Trung Quốc thì nhiều người trẻ đã chọn mô hình xe tải kiêm nhà ở di động để tiết kiệm khi mà giá thuê nhà ở mức quá cao so với thu nhập.
Vào mỗi buổi sáng, chị Tricky He, một nhân viên ngành thương mại điện tử ở Thâm Quyến, chỉ mất đúng vài bước chân để di chuyển từ giường ngủ đến bàn làm việc.
Căn nhà di động có đầy đủ tiện nghi như bếp, khu vệ sinh và cả một chiếc đàn piano theo sở thích của chị.
Tôi thấy sống trên xe thế này rất tự do, thoải mái và vì thế tôi cũng không bị áp lực phải mua nhà.
Trước đây mỗi tháng chị He phải chi 2.500 nhân dân tệ, tương đương hơn 8 triệu đồng để thuê nhà.
Từ ngày dọn lên xe sống, chị tiết kiệm được tới 75% chi phí chỗ ở so với trước kia.
Đối với người trẻ ở các thành phố lớn.
Ở Trung Quốc, chi phí thuê nhà có thể chiếm tới một nửa thu nhập hàng tháng.
Những chiếc xe RV kiêm nhà di động là lựa chọn hợp túi tiền hơn nhiều.
Tôi không định mua nhà, mà thực ra tôi cũng không có đủ khả năng.
Nếu có đủ tiền mua nhà, có thể đó là nhờ sự hỗ trợ của gia đình.
Thay vì cố gánh khoản này, tôi đầu tư mua chiếc xe phù hợp với ngân sách của mình.
Giá nhà ở Thâm Quyến đắt không tưởng tượng nổi.
Vợ chồng tôi chẳng nghĩ tới việc mình có thể mua được.
Ở nhà trên xe thấy ấm cúng, cảm giác.
Đúng là nơi ở dành cho chúng tôi.
Trung bình mỗi mét vuông các căn hộ đã qua sử dụng ở đô thị lớn Trung Quốc.
Vẫn có giá cao gấp 9 lần mức lương trung bình hàng tháng của người lao động.
Anh Trang và vợ dự định sống trong chiếc xe van cho đến khi họ có con.
và để dành tiền tiết kiệm nhằm mua một căn hộ ở thành phố khác nơi có chi phí rẻ hơn